Bộ cũng cho biết là khối lượng xây dựng toàn bộ dự án đã đạt được là 99%, thiết bị cơ bản được lắp đặt hoàn chỉnh, phục vụ công tác vận hành thử.
Thời gian qua mặc dù đã có quyết liệt chỉ đạo nhưng dự án vẫn triển khai rất chậm.